Sản phẩm hỗ trợ điều trị lọc phổi, lọc gan trên các trang mạng xã hội.

Người bán cho biết hiện tại có hai loại thuốc lọc phổi dành cho người lớn và trẻ em.
Thể nặng phải uống thuốc trong 3 tháng, duy trì đều mỗi ngày uống 2 viên.
Không chỉ có loại thuốc lọc phổi cho người trưởng thành, tại cửa hàng này, những sản phẩm cho trẻ em cũng được người bán nhiệt tình giới thiệu.
Đáng nói, những sản phẩm này không cần dùng theo hướng dẫn kê đơn của bác sĩ, người bệnh uống thấy khỏe là được.
Điểm chung của các sản phẩm này đều là hàng xách tay, chưa được Bộ Y tế cấp phép trên thị trường Việt Nam.
Dù trên bao bì sản phẩm không có thông tin bằng tiếng Việt, nhưng chúng lại được quảng cáo với công dụng thần kỳ.
Vệ sinh miệng và cổ họng để tránh tích tụ màng bám, tạo môi trường thuận lợi cho vi khuẩn phát triển.
Thay bàn chải đánh răng theo chu kỳ 3 tháng.
Súc miệng và họng bằng nước muối sinh lý vào buổi sáng và tối trước khi đi ngủ.
Ăn đầy đủ chất, hạn chế thức ăn cứng hay rượu, bia, thuốc lá do dễ kích thích niêm mạc cổ họng.